Còn vào chiều qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm triển lãm tranh ký.
Nét thời gian của nghệ sĩ nhân dân, phó giáo sư tiến sĩ, họa sĩ Ngô Mạnh Lân.
Tại Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Triển lãm trưng bày hơn 200 bức ký họa của họa sĩ Ngô Mạnh Lân sáng tác từ năm 1950 đến nay.
Các tranh ký họa phản ánh những chặng đường sáng tác quan trọng nhất của tác giả.
Đồng thời cũng là những tư liệu lịch sử bằng tranh quý giá, ghi lại những dấu ấn lịch sử, văn hóa của đất nước.
Từ chiến dịch Điện Biên Phủ đến cuộc kháng chiến chống Mỹ và cuộc sống thời bao cấp.
Các bức ký họa được thể hiện bằng bút chì, bút máy, bút que, mực nho và màu nước.
Là một trong những thành tựu đặc sắc nhất của phong trào nghệ thuật hiện thực xã hội chủ nghĩa.
Đây được coi là thể loại tranh hoàn toàn của Việt Nam do người Việt Nam sáng tạo ra.
Để thích ứng với điều kiện lịch sử đặc biệt của mình.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ xúc động và ấn tượng về những tác phẩm gắn liền với sự nghiệp.
Kháng chiến cứu quốc của dân tộc và xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Những tác phẩm đều mang tính nhân văn sâu sắc, lạc quan và hướng về tương lai của Tổ quốc.
Thể hiện đời sống phong phú của người lính và cuộc sống sinh hoạt của đồng bào dân tộc thiểu số.
Thủ tướng nhấn mạnh, những tác phẩm của họa sĩ Ngô Mạnh Lân sẽ mãi mãi là tài sản quý giá.
Cho những người yêu nghệ thuật và đáng được học tập nêu gương.
Triển lãm ký họa Nét thời gian của họa sĩ Ngô Mạnh Lân được tổ chức đúng vào những ngày kỷ niệm.
Cách mạng tháng mười Nga với một số tranh được vẽ ở nước Nga, nơi họa sĩ từng học từ những năm 50.
Đồng thời cũng hướng tới kỷ niệm lần thứ 75 ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm 1997, ông được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân và giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật năm 2000.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Từ Thế Bảo sinh năm 1962, trú tại xã Thạnh Mỹ, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Về hành vi giết người xảy ra tại ấp Tân An Thượng, xã Tân Thạnh, huyện Châu Thành.
Nạn nhân là chị Bùi Thị Lệ, sinh năm 1971, trú tại xã Phước Lập, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Và em Bùi Lệ Hoàng Hồng Ngọc là con gái ruột của chị Lệ, sinh năm 2002, trú tại địa phương.
Theo kết quả điều tra của cơ quan công an, Bảo và chị Lệ có thời gian sống với nhau như vợ chồng.
Nhưng khoảng 5 năm trở lại đây, hai người không còn chung sống với nhau.
Bảo về Tiền Giang sinh sống, còn chị Lệ sống cùng với em Ngọc ở Bến Tre.
Vào khoảng 7 giờ ngày hai tháng mười một, Bảo đến Bến Tre tìm chị Lệ nhưng không gặp.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, Bảo dùng ống sắt đánh vào đầu và dùng dây sạc điện thoại sát hại em Ngọc.
Sau đó Bảo giấu thi thể của Ngọc vào phòng ngủ.
Khoảng một tiếng sau, chị Lệ đi làm về đến nhà.
Bảo cầm dao chém vào vùng đầu và dùng dây kẽm xiết cổ nạn nhân cho đến chết.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, người dân phát hiện vụ việc nên trình báo cơ quan công an.
Khi lực lượng chức năng đến hiện trường thì phát hiện Bảo đã treo cổ tự tử và rơi từ trên gác nhà xuống đất.
Sau đó Bảo được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Quân Y 120 tỉnh Tiền Giang.
Và hiện sức khỏe đã ổn định.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Còn tại Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Lê Đức Tấn.
Tuổi, trú tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 30 tháng 4 năm 2019, sau khi ăn nhậu xong, Tấn cùng với một số người bạn.
Đến xã Ea To, huyện Crong Năng để hát karaoke thì gặp Phan Đình Phú cùng chú tại huyện.
Do có nhiều hiểu nhầm, Tấn đã dùng hai cây gậy bia đến tìm và xông vào đánh Phú.
Sau đó Phú chạy vào trong quán lấy một con dao ra để chém trả nhưng được mọi người can ngăn.
Lúc này Trần Quang Thành chú ở Ea To, mặc dù không quen biết và mâu thuẫn gì với Tấn.
Nhưng đã chạy ra và nói với Tấn thì bị Tấn dùng gậy đánh mạnh vào đầu khiến nạn nhân tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Đức Tấn 12 năm tù giam về tội giết người.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã triệu tập các đối tượng.
Võ Anh Quyền, Nguyễn Đình Huy cùng chú tại thành phố Bảo Lộc.
Và 6 đối tượng khác để lấy lời khai, điều tra làm rõ vụ án mạng xảy ra vào đêm 5 tháng 11 vừa qua.
Vào tối ngày 5 tháng 11, một nhóm thanh niên khoảng 5 đến 7 người đã đến ăn nhậu tại một quán trên đường Bùi Thị Xuân.
Phường 1 thành phố Bảo Lộc. Đến gần 23 giờ cùng ngày, anh Bùi Quốc Quý, 29 tuổi, ngụ tại thôn 2 xã Đại Lào.
Thành phố Bảo Lộc xảy ra mâu thuẫn cự cãi với một nam thanh niên khác trong bàn nhậu.
Đối tượng này sau đó đã gọi người đến hỗ trợ.
Khoảng 10 phút sau, một nhóm thanh niên đi trên hai xe ô tô mang theo súng, dao và mã tấu.
Đến chặn hai đầu đường trước quán nhậu để truy sát anh Bùi Quốc Quý.
Hậu quả khiến anh Quý bị bắn trúng ngực, tử vong khi được đưa đi cấp cứu.
Đột nhập vào phòng trọ lấy trộm 3 laptop, hai đối tượng là Trần Văn Thái và Lê Đức Toàn cùng chú.
Tại phường Phước Vĩnh, thành phố Huế, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 1 tháng 11 năm 2019, Thái điều khiển xe mô tô chở Toàn đến dãy nhà trọ có địa chỉ tại số 12 trên 81.
Đường Hồ Đắc Di, phường An Cựu, phát hiện cửa phòng trọ sơ hở, Thái đã dừng xe đứng chờ bên ngoài.
Còn Toàn đột nhập vào phòng trọ của anh Lê Quốc Đô lấy trộm ba laptop, sau đó tẩu thoát để mang bán lấy tiền tiêu xài.
Sau một thời gian tích cực truy xét, ngày 4 tháng 11 năm 2019, Công an tp Huế đã làm rõ bắt giữ đối tượng Thái và Toàn.
Đồng thời thu hồi tang vật của vụ án. Được biết Thái và Toàn là đối tượng đã có tiền án và tiền sự.
Thưa quý vị, lợi dụng thời điểm đêm khuya, đối tượng đã đi bộ trên các con đường địa bàn thành phố Tân An.
Phát hiện nhà người dân ngủ nhưng không đóng cửa, đối tượng đột nhập vào và trộm cắp tài sản rồi tẩu thoát.
Với thủ đoạn này, đối tượng đã thực hiện chất lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Đối tượng vừa bị lực lượng điều tra công an thành phố Tân An bắt giữ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo của anh Trương Văn Hoàng, chú phường 1 thành phố Tân An bị mất trộm tài sản vào lúc đêm khuya.
Ban chỉ huy công an tp Tân An đã xác lập chuyên án trộm cắp tài sản nhằm đấu tranh.
Triệt phá các ổ nhóm đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản với phương thức trộm đột nhập trên địa.
bàn chỉ huy công an tp tân an đã xác lập chuyên án trộm các tài sản với phương thức trộm đột nhập trên địa bàn
Tỉnh trong cái đợt cao điểm tấn công trấn áp các cái loại tội phạm hình sự thì đội cảnh sát hình sự đã có xác lập chuyên án trộm cắp tài sản đối với các cái phương thức thủ đoạn của đối tượng như thế. Thì nhanh chóng chúng tôi bây giờ truy tìm, khi mà có vụ án xảy ra chúng tôi truy tìm theo cái dấu vết nóng để bắt được đối tượng, thu hồi tài sản, nhanh chóng trả lại cho bị hại.
Quá trình xác minh điều tra, Công an thành phố Tân An xác định Ngô Văn Phúc, sinh năm 1997, không có nơi ở ổn định, là đối tượng đã thực hiện nhiều vụ án trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Tân An.
Ban chuyên án phối hợp với công an phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm bắt giữ đối tượng Phúc khi đang lẩn trốn tại nhà trọ ở phường An Lạc, quận Bình Tân.
Tại cơ quan điều tra, Phúc khai nhận đón xe buýt từ phường An Lạc, quận Bình Tân đến thành phố Tân An, tỉnh Long An với mục đích tìm nhà vắng chủ hay lợi dụng sơ hở của chủ nhà vào ban đêm đi ngủ, không đóng cửa, đột nhập vào trộm cắp tài sản, mang đi bán lấy tiền tiêu xài.

Lợi dụng đêm khuya, đối tượng đã đột nhập vào nhà số 31 đường Nguyễn Đình Chiểu, lục soát lấy đi một điện thoại, hai máy tính bảng và 58 triệu đồng, rồi tẩu thoát về thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đấu tranh khai thác mở rộng, Phúc còn khai nhận đã thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Tân An.
Hỗ trợ kết hợp cùng với chính quyền địa phương tích cực ủng hộ cho các cái mô hình phong trào, ví dụ như cái phong trào mô hình camera giám sát an ninh trật tự, để từ đây chúng tôi giúp cho cơ quan công an để truy tìm theo những cái dấu vết của tội phạm mà khi mà xác định đối tượng lưu động không phải đối tượng ở trên địa bàn khi có vụ án xảy ra.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tân An đã ra quyết định khởi tố hình sự đối tượng Phúc để tiếp tục củng cố hồ sơ, truy tố đối tượng ra trước pháp luật về hành vi trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tàu Việt Sun Integrity cùng với gần 300 container đã bị chìm trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến trưa ngày hôm qua 6 tháng 11, công tác trục vớt và xử lý sự cố đã phải tạm dừng.
Do chưa tìm được phương án tối ưu. Tính đến chiều ngày 5 tháng 11, các đơn vị chức năng đã rà quét phát hiện 60 container trôi nổi và bị chìm, trong đó 55 container được đưa về cảng VICT, 3 container được kéo vào bờ, 2 container bị chìm dưới nước đã được định vị.
đến chiều ngày hôm qua sáu tháng mười một công tác trục bớt và xử lý sự cố đã phải tạm dừng
do chưa tìm được tài sản công tác trục bớt và xử lý sự cố đã phải tạm dừng
Lễ khai mạc giải bóng đá Cục Truyền thông Công an Nhân dân lần thứ nhất năm 2022.
Lễ khai mạc có sự góp mặt của 8 đội bóng đại diện cho các đơn vị thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đây là lần đầu tiên đoàn thanh niên của cục tổ chức giải bóng giao hữu giữa các đội bóng đến từ 8 đơn vị trực thuộc cục.
Đặc biệt là hướng tới kỷ niệm một năm ngày thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân, mùng 6 tháng 8 năm 2018, mùng 6 tháng 8 năm 2018.
Ngay sau lễ khai mạc, 4 cặp đấu thuộc 8 đơn vị đã tham gia thi đấu tranh tài.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm nâng cao tinh thần đoàn kết, góp phần đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao trong đoàn viên thanh niên.
Và tạo cơ hội giao lưu học hỏi, trao đổi kinh nghiệm giữa các đơn vị trong lực lượng công an nhân dân.
Thể hiện hiệu quả để thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Là quá trình khó khăn cho chính bản thân người được tha tù, kể cả với gia đình của họ.
Nắm bắt được tình hình đó, những năm qua, Đảng ủy chính quyền, đặc biệt là lực lượng công an xã Nguyễn Úy, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã quan tâm tạo điều kiện cho những trường hợp mãn hạn tù khi trở về địa phương có điều kiện thuận lợi để làm ăn phát triển kinh tế.
Chỉ vì những giây phút suy nghĩ không thấu đáo đã đưa anh Nguyễn Văn Tâm, xã Nguyễn Úy, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam vướng vào vòng lao lý.
Sau khi trở về địa phương, với quyết tâm làm lại chính mình, anh Tâm đã tự đứng lên từ cửa hàng kinh doanh sơn của mình.
Có nguồn thu nhập ổn định đã giúp anh từng bước vượt qua mặc cảm, trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Khi trở về địa phương thì cũng được sự giúp đỡ của lực lượng công an và chính quyền địa phương, các đoàn thể, với gia đình và bạn bè.
Cũng giúp đỡ và động viên để ổn định về tâm lý, về tinh thần, tạo điều kiện về công việc thì tôi cũng phấn đấu làm, thì cũng đến nay thì cũng có một số vốn thì cũng mở được cửa hàng sơn.
Từ đầu năm 2017 đến nay, trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã có 805 người chấp hành xong án phạt tù về địa phương.
Và được xóa án, tích cực lao động, làm ăn lương thiện, hòa nhập.
Trong đó, xã Nguyễn Úy có 14 người, hiện đều có công ăn việc làm ổn định.
Tuy nhiên, để có được kết quả này, các cấp chính quyền cũng gặp không ít khó khăn.
Quá trình giúp đỡ người tái hòa nhập cộng đồng ở địa phương hiện tại còn có nhiều khó khăn trong việc tạo công ăn việc làm.
Tuy nhiên, ban công an xã sẽ cố gắng tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã tạo mọi điều kiện.
Để giúp đỡ người dân.
Trở về những người chấp hành xong phạt tù có công ăn việc làm và trở thành một công dân tốt tại địa phương.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng tăng cường công tác quản lý tại cơ sở, tham mưu đề xuất đưa ra những mô hình hay.
Tạo điều kiện giúp đỡ những người một thời lầm lỗi, vượt qua mặc cảm tự ti, vươn lên làm lại cuộc đời, góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối với lực lượng công an xã thì chúng tôi thấy rằng.
Nhiều năm gần đây là các đồng chí làm tốt công tác giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Chính vì vậy mà tất cả các cái tai tệ nạn xã hội trên địa bàn của xã là giảm hẳn.
Nếu so với những năm 2017, 2018 thì năm 2019 thì các đối tượng kể cả là ma túy trên địa bàn là giảm rõ rệt.
Trước đây thì trên địa bàn.
Có cả Hà Nội người ta sang là các đối tượng nó sang giao du.
Thế nhưng bây giờ là không có.
Dẫu con đường hoàn lương không phải lúc nào cũng suôn sẻ.
Nhưng với quyết tâm làm lại cuộc đời.
Anh Tâm cũng như nhiều trường hợp khác trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Đã trở thành tấm gương sáng trong việc tái hòa nhập cộng đồng ở xã Nguyễn Úy nói riêng và tỉnh Hà Nam nói chung.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam đã kiểm tra khí thải đối với xe ô tô kinh doanh vận tải tại các bến xe và các khu vực cửa ngõ thủ đô.
Việc kiểm tra này được thực hiện một cách đột xuất và không thông báo trước cho các chủ bến xe cũng như là các doanh nghiệp vận tải.
Vâng thưa quý vị, thông qua việc kiểm tra khí thải đối với các phương tiện đang lưu hành để biết được công tác bảo dưỡng, duy tu phương tiện như thế nào.
Qua đó thì có thể kiến nghị việc điều chỉnh chu kỳ đăng kiểm với các loại hình vận tải này hay giữ nguyên như hiện nay.
Khi bị lực lượng chức năng dừng xe để kiểm tra, tất cả các tài xế đều tỏ ra bất ngờ về việc xe của mình bị kiểm tra khí thải.
Chiếc xe tải này đã được sử dụng hơn 10 năm nên lái xe tỏ ra khá lo lắng nếu như xe của mình.
Khí thải không đạt chuẩn cho phép.
Theo yêu cầu thì cái là việc của hôm nay, nếu không đạt thì ông phải về ông sửa chữa. Thấy là nhiều xe có lẽ là quá cũ rồi, họ đi khói khá là nhiều. Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, việc kiểm tra này đảm bảo cho chủ phương tiện có trách nhiệm duy trì để thực hiện tốt hơn việc bảo dưỡng phương tiện giữa hai kỳ kiểm định.
Trong đợt kiểm tra theo định kỳ gần đây nhất.
Lực lượng chức năng kiểm tra 50 xe khách đã phát hiện 4 xe, tỷ lệ là 8% vi phạm về khí thải. Gọi là được đạt cái mức phát thải trong kiểm định thì sẽ đòi hỏi thứ nhất là xe.
Chuẩn đoán và điều trị kịp thời.
Chuyên gia cũng lưu ý có 5 dấu hiệu báo động trẻ tự kỷ mà cha mẹ không được bỏ qua.
Trẻ Bibo không biết dùng cử chỉ, ra dấu vào khoảng 12 tháng tuổi.
Không biết đáp lại khi được gọi tên.
Không nói được những từ có hai câu khi từ 24 tháng tuổi trở lên.
Mất kỹ năng ngôn ngữ hoặc xã hội ở bất kỳ độ tuổi nào. Vâng, chăm sóc trẻ bị tự kỷ thì khó hơn rất nhiều so với những trẻ phát triển bình thường.
Có thể khiến cha mẹ nổi giận.
Thế nhưng, theo các chuyên gia.
Những hành vi đó của trẻ nhằm mục đích tạo sự chú ý với người khác.
Vì vậy cha mẹ không dùng những lời hăm dọa.
La mắng hay đánh đập bé.
Vì vô tình tác động vào hành vi tự làm tổn thương của bé.
Thay vào đó cha mẹ phải kiên nhẫn, nhẹ nhàng, dẫn dắt con cái.
Cái mà chúng tôi đặt lên trên hết của chúng tôi.
Đấy là tình yêu của chúng tôi dành cho trẻ.
Việc đầu tiên là chúng tôi phải đảm bảo an toàn cho trẻ.
Và thứ hai nữa là chúng tôi dành cho trẻ bằng những cái tình yêu thương, bằng kiến thức.
Cho trẻ đến trường, câu chuyện nan giải của nhiều phụ huynh khi có con mắc bệnh tự kỷ tại Việt Nam.
Bởi hệ thống trường chuyên biệt dành cho trẻ tự kỷ và số lượng trường.
Nhận trẻ tự kỷ vào học còn khá hạn chế.
Nhưng theo các chuyên gia, trẻ tự kỷ cũng cần được đi học.
Vì trẻ cũng có nhu cầu kết bạn cùng các nhu cầu xã hội khác.
Mà cha mẹ và gia đình không thể thay thế được.
Cha mẹ cần phối hợp chặt chẽ với giáo viên.
Để hướng dẫn trẻ theo một phương pháp dạy trẻ.
Trẻ tự kỷ nào cũng phải được đi học và đến trường thôi.
Các cha mẹ thì không thể ôm con ở nhà mà để dạy con được.
Cũng theo các chuyên gia, để chăm sóc trẻ tự kỷ thì các bố mẹ, thầy cô cần chú ý.
Chơi và dạy trẻ mọi lúc, mọi nơi, ít nhất là 3 giờ trên một ngày.
Gọi tên, nhìn vào mắt, nhìn theo chỉ tay.
Gây sự chú ý của trẻ, tạo nhu cầu cho trẻ.
Dạy trẻ cử chỉ giao tiếp, chào, ạ, xin, bắt tay, hoan hô.
Nói ngắn, nói rõ, nhấn mạnh những từ kèm theo những cử chỉ, điệu bộ, tranh ảnh, đồ vật.
Sai trẻ việc đơn giản, thực hiện mệnh lệnh.
Kích thích cảm giác khác nhau vào da, cơ, khớp, massage, chải, xoa bóp, ép khớp cho trẻ.
Khuyến khích trẻ chơi.
Cùng những trẻ em khác.
Nước nổi về, người dân ở khu vực đầu nguồn của tỉnh Đồng Tháp đang rất phấn khởi.
Vì lượng cua đồng nhiều, mọi người cùng rủ nhau đi đặt lợp.
Vừa giải khuây mùa nước nổi, vừa kiếm được thêm thu nhập cho gia đình.
Khoảng từ 5 đến 6 giờ sáng mỗi ngày, bà con lại hồ hởi đi đặt lợp cua đồng.
Một phương tiện được trang bị từ vài chục đến hàng trăm chiếc lợp.
Mỗi ngày ông Trần Thanh Phương chạy dọc theo các cánh đồng ngập nước ở huyện Hồng Ngự để đặt.
Mồi bắt cua thường dùng là sắn, bắp và ốc.
Một buổi sáng đi đặt ông thu về khoảng 10 kg cua đồng.
Hiện cua được thương lái mua từ giá từ 20 đến 25 ngàn đồng một kg.
Thì nói chung ra thì mình đặt ở đây thì đặt theo kinh gì đó.
Thì đặt một ngày vậy là đổ chừng 70-80 cái, 100 cái à.
Thì cũng như ngày gì kiếm chục ký thì cũng được hai trăm mấy.
Dễ bán không chú?
Dễ bị dựa nó lấy không à.
Mình đâu có bán lẻ bông gì đâu, về tới nhà có vợ lại tới nhà lấy à.
Không, năm nay cua nhiều hơn các năm ạ.
Bị một năm thì đặt cua đâu có giữ, năm nay cua có lý lắm.
Theo các chú vựa cua ở huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Những ngày qua, nhà nước lên nhanh và tràn các cánh đồng.
Nên lượng cua về vựa cũng nhiều hơn.
Mỗi ngày từ vài tấn cua các loại.
Số cua này sẽ được chọn lọc và đưa đi các chợ trong và ngoài tỉnh để tiêu thụ.
Với giá từ 30 đến 40 ngàn đồng mỗi ký.
Trong khi đó, càng cua loại 1 dao động từ 150 đến 200 ngàn đồng mỗi ký. Mùa nước mang đến nhiều sản vật cho miền Tây Nam Bộ.
Bên cạnh đặt lợp cua, người dân đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp.
Cũng trang bị ngư cụ để đặt lợp tôn.
Lợp để bắt tôm thường có kích cỡ lớn hơn so với lợp cua.
Và người đi đặt lợp sẽ có những kinh nghiệm riêng.
Để giữ chiếc lợp sử dụng lâu dài.
cũng như chọn mồi phù hợp cho từng khu vực. Khi cái gặt nhẹ quá thì nó không để gặt vô thì nó bị trâu cái lợp. Một năm gì thì 200 mấy 300, mà đặt 200 cái mình đổ 200 mấy 300 cái đổ không có hết, đổ 2 ngày. Khi mình đổ bữa nay cái.
Theo mé mé gì mình đặt gì đó.
Có bữa thì cũng được ký.
Có bữa thì 700-800 gram.
Ký tôm bán được 200.
Thì cũng chiên trái trong nhà.
Cho mấy đứa cháu nội rồi đi học vậy đó.
Mình cũng có xài chút đỉnh trong đó.
Cá mắm rồi này nọ vậy, mùa nước lũ mà chú ơi.
Dù mùa lũ năm nay.
Về muộn hơn gần một tháng so với quy luật tự nhiên.
Nhưng những ngày này.
Lượng tôm đánh bắt được nhiều.
Nên bà con cũng phấn khởi.
Theo con nước, những chiếc lợp được đặt xuống.
Là cả niềm tin về một năm đánh bắt thành công.
Bởi mùa nước còn là mùa làm ăn.
Của những người dân nghèo khó.
Trên vùng biên giới.